Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 31 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Với các tin tức cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Mở đầu bản tin là thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Nạn nhân thứ tư trong vụ sạt lở ở đèo Bảo Lộc đã được lực lượng chức năng tìm thấy vào trưa ngày hôm nay.
Đó là anh Phạm Ngọc Anh, nguyên là chiến sĩ nghĩa vụ công an, đã xuất ngũ vào tháng 6 năm 2023, nhà gần chốt giao thông đèo Bảo Lộc.
Nạn nhân được tìm thấy phía sau trái căn nhà trực chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc nằm ở độ sâu gần 2 mét.
Trước đó, anh Phạm Ngọc Anh đã cùng các cán bộ chiến sĩ chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc di rời thiết bị phương tiện ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Thì bất ngờ bị đất đá từ trên cao đổ ập xuống.
Hậu quả của vụ sạt lở làm ba cán bộ cảnh sát giao thông và anh Phạm Ngọc Anh hy sinh.
Lực lượng cứu hộ với sự tham gia của 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng, 70 người dân sử dụng 10 xe múc, máy đào đá liên tục luân phiên thực hiện các biện pháp tìm kiếm.
Gần 32.000 mét khối đất đá trên diện tích khoảng 8.000 m hai đã được đào lên để tìm kiếm các nạn nhân.
Như vậy đến thời điểm này, thi thể cả bốn nạn nhân đã được tìm thấy.
Vào sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cũng đã dẫn đầu đoàn công tác của chính phủ có mặt tại hiện trường vụ sạt lở nghiêm trọng vùi lấp 4 người trên đèo Bảo Lộc.
Để khảo sát và chỉ đạo công tác tìm kiếm nạn nhân, giải tỏa hiện trường nhằm sớm thông tuyến đèo này.
Theo nhận định của một số thành viên đoàn công tác, trong vài ngày tới, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng tiếp tục có mưa kéo dài nên địa phương cần chủ động các phương án ứng phó phù hợp.
Lực lượng công an trong khu vực luôn sẵn sàng phối hợp, hỗ trợ tỉnh Lâm Đồng ứng phó với các sự cố tương tự.
Còn vào sáng ngày hôm nay, theo Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, Bộ Công an cũng đã có quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với 3 cán bộ cảnh sát giao thông trạm Madagui hy sinh khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc.
Truy thăng cấp bậc hàm cho Thiếu tá Nguyễn Khắc Thường sinh năm 1981 lên trung tá.
Truy thăng cấp bậc hàm cho Thượng úy Lê Quang Thành sinh năm 1977 lên thiếu tá và.
Truy thăng cấp bậc hàm cho Thượng úy Lê Anh Sáng, sinh năm 1990, lên đại úy.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đề nghị cấp có thẩm quyền truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3, công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công đối với cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh và báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề nghị Chính phủ truy tặng các hình thức khen thưởng phù hợp theo thẩm quyền cho anh Phạm.
Ngọc Anh khi tham gia nhiệm vụ cùng với lực lượng công an.
Liên tiếp trong những ngày qua thì mưa rông xảy ra tại Sóc Trăng và Kiên Giang đã khiến cho hàng chục người bị thương.
Ngoài ra thì mưa rông cũng khiến nhiều nơi bị ngập lụt, nhà cửa bị cuốn trôi và thiệt hại nhiều hoa màu.
Tính từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 7, toàn tỉnh Sóc Trăng xuất hiện mưa to kèm theo dông lốc, làm 3 người bị thương và thiệt hại 75 căn nhà.
Trong đó có 6 căn sập hoàn toàn.

Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã chỉ đạo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Trần Đề.
Thống kê mức độ thiệt hại, hỗ trợ người dân khắc phục tạm thời, ổn định cuộc sống.
Còn tại Kiên Giang, theo Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2.
Từ đêm 28 đến trưa ngày 31 tháng 7, khu vực tỉnh Kiên Giang xảy ra mưa lớn, rông lốc làm bị thương 13 người.
Rông lốc cũng gây thiệt hại về tài sản của nhà nước và nhân dân, ước tính ban đầu khoảng 8,5 tỷ đồng.
Cụ thể, mưa lớn, dông lốc đã làm thiệt hại 226 căn nhà, trong đó đổ sập 82 nhà, tốc mái 144 nhà dân ở các huyện Tân Hiệp, Giồng Riềng, Gò Quao, An Biên, An Minh, Châu Thành, Hòn Đất, Kiên Lương và Vĩnh Thuận.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, liên quan đến vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg kim loại nghi là vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thi hành 8 lệnh khám xét khẩn cấp, tạm giữ hơn 14 kg vàng cùng nhiều tang vật, đồng thời tiếp nhận đầu thú và tạm giữ 5 đối tượng.
Tối ngày 25 tháng 7 tại khu vực sông Bình Di phát hiện Nguyễn Tấn Phong, trú tại thị trấn Long Bình.
Đang điều khiển xuồng máy vận chuyển hàng hóa từ hướng Campuchia về Việt Nam đã bị lực lượng công an phát hiện.
Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, Phong đã nhảy xuống sông bỏ trốn.
Cùng lúc này trên đường bộ, một tổ công tác đã khống chế Hồ Văn Sơn và Nguyễn Hoài Tâm cùng chú tại huyện An Phú về cơ quan công an làm việc.
Sơn và Tâm khai nhận tham gia đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa là vàng thỏi và vàng nữ trang qua lại biên giới.
Trên xuồng máy, cơ quan công an phát hiện nhiều thỏi kim loại và nữ trang nghi là vàng có tổng trọng lượng khoảng 19 kg.
Nhận thấy không thể trốn chạy, Nguyễn Tấn Phong đã ra đầu thú ngay sau đó.
Thưa quý vị, với hành vi làm quen kết bạn qua mạng Internet, sau đó giả vờ gửi những phần quà có giá trị lớn từ nước ngoài về.
Buộc người nhận phải đóng những khoản tiền thuế phí để nhận rồi chiếm đoạt.
Đây là hình thức lừa đảo không mới, thế nhưng nhiều người dân vẫn sập bẫy với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa cũng vừa bắt giữ được một đối tượng nằm trong đường dây lừa đảo trên không gian mạng.
Theo hình thức này, hoạt động chủ yếu ở Campuchia.
Đầu tháng 3 năm 2022, bà Giang Thế Nữ, chú phường Cam Lộc, thành phố Cam Ranh, được một tài khoản Facebook có tên Wilson nhắn tin làm quen.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, người có tài khoản tên Winson.
Nhắn tin với bà Nữ nói rằng có gửi một phần quà từ Hồng Kông về cho bà Nữ, bên trong có 3,8 triệu đô la Mỹ và một số tài sản có giá trị khác.
Có chụp màn hình gửi cho bà nữ xem rồi nói với bà nữ khi nào có hải quan gọi điện thì đi nhận.
Đến ngày 17 tháng 3 năm 2023, có người gọi điện cho bà Nữ, tự xưng là nhân viên hải quan sân bay Tân Sơn Nhất.
Và nói có thùng hàng gửi cho bà, yêu cầu bà đóng tiền thuế quan thì bà Nữ đồng ý.
Sau khi người này gửi số tài khoản, bà nữ đã chuyển vào tài khoản trên tổng cộng 5 lần.
Với tổng số tiền hơn 297 triệu đồng nhưng vẫn chưa nhận được hàng.
Nghi ngờ bị lừa, bà nữ đã đến cơ quan công an trình báo. Thì mình nghĩ là thì là coi như mình thì không có nhận hàng, nhưng mà mình giống kiểu mình giúp bạn thôi, như vậy á. Tại mình thì đã bỏ số tiền nhiều rồi, chẳng lẽ còn mấy ngày thì mình cũng nắm được vậy á, ý nói vậy á, bởi vậy mình giống kiểu giúp tới chót vậy.
Vào cuộc điều tra truy xét.
Triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Cam Ranh xác định nhóm đối tượng này đang hoạt động ở Campuchia.
Đến ngày 24 tháng 7 năm 2023, nắm được thông tin một đối tượng trong nhóm lừa đảo đang trở về Đắk Lắk để làm căn cước công dân.
Công an thành phố Cam Ranh đã khẩn trương tổ chức lực lượng truy bắt đối tượng.
Quá trình đấu tranh thì đối tượng rất là ngoan cố, không thừa nhận các hành vi và sử dụng rất là nhiều cái thủ đoạn để che giấu hành vi phạm tội.
Trong đó là có việc là xóa dữ liệu điện thoại, đồng thời là không cung cấp các thông tin liên quan đến đối tượng hoạt động.
Và không khai báo về mình đã những cái địa điểm mà đối tượng đã ở qua quá trình sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và kết hợp những bằng chứng, chứng cứ đã tích lũy thu thập được trong hơn một năm là xác minh theo đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng này khai trong thời gian ở Campuchia thì có quan hệ tình cảm với một người.
Đàn ông ngoại quốc tên là John Smart. Các đối tượng sau đó đã bàn bạc lập nhóm để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người phụ nữ ở Việt Nam.
Nhóm này gồm 4 người, trong đó mỗi người sẽ phụ trách một khâu, từ việc tìm kiếm con mồi đến việc giả làm những người đàn ông đẹp trai.
Giàu có để kết bạn làm quen. Để dễ dàng đưa các con mồi vào tròng, các đối tượng này đã đưa ra những món quà quý giá.
Nhưng để nhận được những phần quà này, người nhận phải đóng các loại thuế phí. Sau khi nhận được tiền, các đối tượng sẽ cắt đứt liên lạc với nạn nhân.
Trước khi em gọi thì em sẽ có một cái kịch bản do bên Đôn Smart tạo ra.
Thứ nhất á, em sẽ hỏi là có một cái kiện hàng từ bên nước ngoài, từ người Vi Xuân đó gửi về.
Thì người ta bảo đúng, thì em mới nói là cái giờ cái hàng đó đã về tới sân bay Hồ Chí Minh mình rồi.
Thì vui lòng chị thanh toán phí cước để bên em nhận chuyển hàng.
Sau khi bà đó chuyển rồi thì Don Smart sẽ đưa em kịch bản lần hai và yêu cầu em gọi lần hai cho bà đó.
Em gọi cho bả là 297 triệu ạ.
Thông qua vụ việc này, cơ quan công an cảnh báo người dân không nên tin vào những lời mời làm quen.
Tặng quà trên mạng xã hội và tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân hay chuyển tiền cho những đối tượng không rõ lai lịch.
Bên cạnh đó, cần thường xuyên theo dõi những thông tin cảnh báo lừa đảo trên các phương tiện truyền thông.
Để kịp thời nắm bắt, tránh những thiệt hại đáng tiếc.
tiếp theo bản tin sẽ lại thông tin về
Đối tượng Nguyễn Hồng Thêm sinh năm 1952, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ. Và đối tượng Trần Văn Tuấn sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Loan.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Bảo Yên, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.